Sau khi nhận kết quả dịch tễ dương tính với khuẩn dịch tả lợn châu Phi ngày 17 tháng 5.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến hiện trường, trực tiếp chỉ đạo xử lý khống chế dịch.
Theo đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức khoanh vùng ổ dịch.
Tiến hành vệ sinh, tiêu độc khử trùng ổ dịch hàng ngày và tiêu độc các phương tiện vận chuyển.
Con người ra vào khu vực có dịch, đồng thời thành lập chốt kiểm dịch.
Quản lý chặt chẽ việc vận chuyển, giết mổ, tiêu thụ sản phẩm thịt vùng có dịch.
Trước đó ngày 16 tháng 5, gia đình ông Lê Quang Chiến, tổ dân phố 6 phường Hương Chữ.
Phát hiện 6 con lợn bị bệnh chết.
Kết quả xét nghiệm cho thấy số lợn chết nói trên đều dương tính với dịch tả lợn châu Phi.